Sau khi xem lại băng ghi hình trận đấu giữa Hà Nội và Sông Lam Nghệ An tại vòng 10 V-League.
Ban kỷ luật VFF đã quyết định cấm thi đấu hai trận đối với tiền đạo Oseni của đội bóng thủ đô.
Ở cuối đầu trên sân Vinh, cầu thủ người Nigeria đã có pha vào bóng nguy hiểm đối với Phạm Mạnh Hùng bên phía Sông Lam Nghệ An.
Và sau đó chỉ phải nhận thẻ vàng từ trọng tài chính.
Với quyết định này, Oseni sẽ phải vắng mặt ở hai trận đấu thuộc vòng 11 và 12 của V-League.
Khi Hà Nội gặp Khánh Hòa và Quảng Nam.
Cộng thêm việc Quang Hải gặp chấn thương đầu gối, đây sẽ là một bài toán nan giải trên hàng công đối với huấn luyện viên Chu Đình Nghiêm.
Nằm trong số các án phạt của ban kỷ luật VFF sau vòng 10 V-League.
Ban tổ chức sân Lạch Tray và câu lạc bộ Than Quảng Ninh cùng phải nộp phạt 20 triệu đồng vì để cổ động viên đốt pháo sáng trên sân.
Chuyển sang những diễn biến của bóng đá quốc tế, quyết định chia tay Real Madrid của Zidane chắc chắn khiến rất nhiều người bất ngờ.
Kể cả ban lãnh đạo đội bóng cũng như các cầu thủ.
Tuy nhiên, nhà đương kim vô địch châu Âu sẽ phải nhanh chóng tìm ra một người thay thế xứng đáng cho vị chiến lược gia người Pháp.
Và Arsene Wenger, Antonio Conte, Mauricio Pochettino, Guti và Joachim Löw là năm ứng cử viên hàng đầu ngồi vào chiếc ghế nóng tại Bernabeu.
Với Conte, hồi đầu mùa giải 2017-2018, khi Real Madrid gây thất vọng ở La Liga.
Antonio Conte đã được nhắc tới như một ứng cử viên sáng giá cho chiếc ghế nóng ở Bernabeu.
Vì vậy, sau khi Zidane bất ngờ tuyên bố ra đi, chiến lược gia người Italia nhiều khả năng sẽ được chủ tịch Florentino Perez lựa chọn.
Arsene Wenger có lẽ là người đang chiếm ưu thế lớn nhất khi ông vừa nói lời chia tay Arsenal sau hơn 2 thập kỷ gắn bó.
Do đã quen với những trải nghiệm cùng trái bóng tròn nên chiến lược gia người Pháp chưa có ý định nghỉ hưu.
Vì vậy, Real Madrid được xem là bến đỗ tiềm năng của giáo sư, nhất là khi ông muốn dẫn dắt một câu lạc bộ khác ở ngoài Premier League.
Mauricio Pochettino cũng không phải là một sự lựa chọn tồi với nhà đương kim vô địch châu Âu.
Nhưng vị chiến lược gia người Argentina lại mới đặt bút ký vào bản hợp đồng dài hạn với Tottenham Hotspur.
Nhưng điều đó không đồng nghĩa Kền Kền Trắng không thể sở hữu chữ ký của huấn luyện viên này.
Họ hoàn toàn có thể chi đậm để phá vỡ hợp đồng giữa huấn luyện viên Pochettino với đội bóng thành London.
Jose Maria Guti cũng là một cái tên phù hợp bởi anh rất hiểu Real Madrid khi đã có tới gần 20 năm gắn bó với kền kền trắng.
Ở cả.
Cương vị cầu thủ lẫn huấn luyện viên đội trẻ.
Tuy nhiên, tương lai của ông lại phụ thuộc lớn vào thành tích của Die Mannschaft ở vòng chung kết World Cup 2018 sắp tới.
Tỷ phú người Nga Roman Abramovich.
Ông chủ của câu lạc bộ Chelsea.
Vừa quyết định tạm ngưng dự án trị giá.
1 tỷ bảng cải tạo sân vận động.
Stamford Bridge sau khi việc ra.
Thị thực của ông vào Anh bị trì hoãn.
The Blues cho biết.
Các công tác như lập kế hoạch.
Hay phác thảo thiết kế sân vận động sẽ không diễn ra.
Câu lạc bộ không ấn định.
Thời gian nào cho việc xem xét lại quyết định.
Nói trên mà chỉ thông báo rằng.
Quy định được đưa ra do.
Tình hình đầu tư hiện nay không thuận lợi.
Việc Bộ Nội vụ Anh trì hoãn.
Việc gia hạn thị thực cho ông Roman Abramovich.
Được cho là lý do chính.
Dẫn đến quyết định tạm ngưng.
Dự án cải tạo sân vận động Stamford Bridge.
Chỉ còn 2 tuần nữa.
Ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh.
World Cup 2018 sẽ chính thức khai màn.
Và mới đây, thành phố Moscow.
Đã công bố kế hoạch chi tiết.
Về các phương tiện giao thông dành riêng.
Cho người hâm mộ bóng đá di chuyển.
Tại thủ đô của Nga cũng như đến.
Với các thành phố có các trận đấu khác.
Theo đó, Phó thị trưởng Moscow.
Tại Moscow sẽ có những chuyến ô tô.
Di chuyển giữa hai sân vận động.
Cũng như đến các sân bay.
Và các bến tàu điện ngầm.
Khoảng 100 chiếc xe buýt cỡ lớn.
Và cực lớn được sử dụng cho mục đích này.
Cứ 10 phút sẽ có một chuyến.
Cổ động viên có thể sử dụng.
Miễn phí xe buýt, xe điện và tàu điện.
Có in dấu hiệu riêng.
Hoạt động gần các sân vận động.
Và tại trung tâm Moscow.
Tổng cộng có 45 tuyến giao thông.
Trên mặt đất miễn phí như vậy tại Moscow.
Các chuyến xe miễn phí cũng được tổ chức.
Dành riêng cho tình nguyện viên.
Và các quan chức Liên đoàn bóng đá quốc tế FIFA.
Để sử dụng phương tiện giao thông miễn phí.
Cổ động viên cần xuất trình thẻ người hâm mộ.
Fan ID và vé xem trận đấu.
Đối với các cổ động viên.
Đi xem các trận đấu ở thành phố khác.
Nga cũng sẽ huy động thêm

Để cung cấp dịch vụ di chuyển miễn phí.
Trên đó có chỗ dành riêng.
Cho người khuyết tật.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.